Theo Bộ Tư lệnh Thủ đô, bắt đầu từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 12 tháng 3.
Có khoảng 1.893 trường hợp hết hạn cách ly 14 ngày.
Ngoài ra còn có 28 công dân Hàn Quốc cũng sẽ hết hạn cách ly.
Những người này sẽ được làm thủ tục để trở về với cuộc sống bình thường.
Và trong những ngày sống tại khu cách ly tập trung này.
Công tác cách ly chăm sóc sức khỏe cho những người dân được thực hiện như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của truyền hình nhân dân.
Ba giờ sáng, Đại úy Trương Thúy Hằng cùng các nhân viên thuộc bếp ăn.
Của trường quân sự Sơn Tây đã bắt đầu công việc.
Để kịp chuẩn bị bữa ăn cho hơn 800 người.
Bao gồm cả những người Việt trở về từ Hàn Quốc, Trung Quốc.
Và cán bộ nhân viên làm công tác chăm sóc người cách ly phòng chống dịch.
Trước đây mỗi ngày nhà bếp chỉ phải chuẩn bị suất ăn cho khoảng 2 đến 300 người.
Thời gian cao điểm cũng chỉ lên đến 500 người.
Tuy nhiên, một tuần trở lại đây.
Khối lượng công việc phải làm đã tăng rất nhiều.
Đúng là công việc thì cũng có những lúc cũng cảm thấy cũng mệt mỏi.
Bởi vì cái quân số nó đông so với bình thường.
Thế nhưng mà anh chị em thì cũng đều xác định cái tinh thần trách nhiệm.
Để mà mình cũng nghĩ rằng là mình đóng góp một cái phần rất là nhỏ bé.
Để vào để cái công tác phòng dịch.
Bởi vì cái này nó không chỉ là gói gọn trong đơn vị.
Mà nó là mang ý nghĩa của cả quốc gia, của cả dân tộc.
Sau khi các suất ăn được chuẩn bị xong.
Các nhân viên nhà bếp sẽ vận chuyển đến cổng khu vực cách ly.
Sau đó, những cán bộ thuộc vòng cách ly 2.
Sẽ vận chuyển đến nơi ở của người dân.
Việc làm này nhằm bảo đảm không để những người đang cách ly.
Tiếp xúc với người ở ngoài làm tăng nguy cơ lây nhiễm.
Mỗi người trong khu cách ly được trợ cấp 57.000 đồng một ngày.
Cho ba bữa ăn sáng, trưa, chiều.
Cần đồ gì tiếp tế đều có thể nhờ các cán bộ quản lý.
Cuộc sống không điều hòa, tủ lạnh, máy giặt.
Mọi thứ sinh hoạt thật đơn giản và làm thủ công nhiều hơn.
Khiến cuộc sống không còn gấp gáp mà trở nên thư thái, điều độ hơn.
Toàn bộ là các đồng chí ở trên phía hàng rào.
Tại khu vực hai cái khu nhà ở của trung tâm là cách ly hoàn toàn với bên ngoài.
Có nghĩa là tất cả các đồng chí đã đi vào bên trong để phục vụ.
Mà công dân được cách ly thì cấm tuyệt đối là không được ra.
Phía bên ngoài để hoạt động.
Thế nên là hoàn toàn là tất cả các đồ dùng sinh hoạt, ăn uống.
Rồi đến cái chế độ ngủ nghỉ là hoàn toàn ở trên cái khu vực cách ly.
Là độc lập với các khu vực khác.
Kết thúc 14 ngày cách ly tập trung.
Gần 2.000 người hoàn toàn khỏe mạnh được trở về địa phương.
Nhiều dòng thư xúc động được gửi lại.
Trong số đó có người viết.
Tổ quốc không bao giờ bỏ rơi chúng ta.
thể hiện trách nhiệm của mình với tổ quốc trong mùa dịch này
Quốc trong mùa dịch này.
Trước hết là hãy thông tin trung thực hành trình.
Khai báo y tế và đi cách ly đúng quy định.
Để cuộc sống bình thường sẽ sớm quay trở lại.